Là những cơ quan, cán bộ được trực tiếp phân công làm công tác đối ngoại, ngoại giao. Những bài viết trong cuốn sách bao hàm giá trị cả về lý luận thực tiễn, thể hiện đường lối và bản sắc đối ngoại, ngoại giao của Đảng, đúc kết tư tưởng cốt lõi của đối ngoại ngoại giao Việt Nam xuyên suốt lịch sử dân tộc mà đỉnh cao là nền ngoại giao thời đại Hồ Chí Minh, phương pháp luận trong đánh giá tình hình thế giới, nhận diện đặc điểm của thời đại, cơ hội thách thức và ứng xử của Việt Nam trong từng giai đoạn lịch sử.
với hơn tám trăm linh trang kết cấu gồm ba phần
Trang, kết cấu gồm 3 phần.
Cuốn sách không chỉ là minh chứng cho bước trưởng thành, phát triển về tư duy và thành tựu của đối ngoại, ngoại giao Việt Nam, mang bản sắc cây tre Việt Nam độc đáo, đặc sắc, mà còn góp phần hoàn thiện hệ thống lý luận và cơ sở thực tiễn xây dựng chủ nghĩa xã hội và con đường đi lên chủ nghĩa xã hội của nước ta.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã đăng đàn tiếp thu và giải trình các ý kiến của các đại biểu.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết, từ đầu năm 2023 đến nay, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước và sự phối hợp hiệp đồng chặt chẽ của các bộ, ban ngành, từ trung ương đến địa phương, lực lượng công an nhân dân đã phát huy vai trò nòng cốt, triển khai quyết liệt các kế hoạch, giải pháp, phòng ngừa và đấu tranh với tội phạm, đạt được những kết quả tích cực.
Nhìn tổng thể chung, tình hình an ninh trật tự, tội phạm và vi phạm pháp luật ở nước ta.
Cơ bản được kiểm soát tốt, môi trường xã hội được duy trì an ninh, an toàn để phục vụ phát triển kinh tế xã hội đất nước.
Đây là sự nỗ lực, cố gắng rất lớn để Việt Nam vẫn là điểm đến an ninh an toàn trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động rất phức tạp như hiện nay.
Trên từng lĩnh vực cũng có những vấn đề nổi lên cần quan tâm giải quyết.
Trong phát biểu thảo luận, các vị đại biểu Quốc hội cũng đã chỉ ra nhiều vấn đề còn tồn tại, hạn chế, khó khăn, vướng mắc trong công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Theo thống kê.
Chúng tôi hiện nay có khoảng độ có 20 đại biểu đã tham gia về một số những vấn đề đòi hỏi yêu cầu nâng cao chất lượng công tác phòng chống tội phạm.
Và cũng có đề nghị là phải đánh giá những cái nguyên nhân phát sinh nảy sinh tội phạm.
Rồi cũng băn khoăn về cái tội phạm trên mạng, rồi tội phạm lợi dụng lừa đảo, đánh bạc ở trên mạng.
Cũng đề nghị là sẽ sửa đổi bổ sung hoàn thiện về pháp luật như là cái phong tỏa tài sản khẩn cấp.
Đối với tội phạm trên mạng, rồi sửa luật an ninh mạng, quan tâm đến cái vai trò hiệu quả hoạt động của lực lượng công an xã.
Vấn đề tội phạm mạng, tội phạm ma túy, những cái vấn đề đề nghị là phải tăng cường cái tiềm lực cho lực lượng tư pháp nói chung.
Trong đó có cái lực lượng của cơ quan điều tra, rồi tăng cường cái xử phạt hành chính.
Bộ trưởng Tô Lâm cho biết có ba nhóm nguyên nhân của các tồn tại hạn chế.
Nhóm nguyên nhân thứ nhất là thuộc về chủ quan của các cơ quan chức năng.
Như vấn đề triển khai thực hiện các giải pháp phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật.
Các vi phạm trong công tác điều tra xử lý tội phạm, sự phối hợp giữa các cơ quan chức năng trong phòng chống tội phạm.
Tinh thần trách nhiệm trong thực hiện nhiệm vụ, cá biệt là những trường hợp sai phạm, tiêu cực, vi phạm pháp luật của một số ít cán bộ chiến sĩ.
Nhóm nguyên nhân thứ hai là những khó khăn vướng mắc về mặt pháp luật, cơ chế, chính sách.
Nhóm nguyên nhân thứ ba là những khó khăn về nguồn lực trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật. Những cái vấn đề tồn tại.
Vướng mắc nêu trên có những vấn đề có thể khắc phục được ngay, nhưng có vấn đề cũng cần phải có thời gian. Chính phủ và Bộ Công an xin tiếp thu các ý kiến kiến nghị của các vị đại biểu Quốc hội để tiếp tục đẩy mạnh thực hiện công tác phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật, góp phần xây dựng một xã hội lành mạnh, trật tự, kỷ cương, nhân dân có cuộc sống bình yên, hạnh phúc, an toàn. Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự trong thời gian tới là rất nặng nề, khó khăn và cấp bách.
Chính phủ và Bộ Công an rất mong tiếp tục nhận được sự quan tâm, ủng hộ, giám sát của Quốc hội, các vị đại biểu Quốc hội đối với những vấn đề liên quan.
Góp phần nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, vi phạm pháp luật trong thời gian tới.
Nằm trong khuôn khổ các hoạt động của diễn tập khu vực phòng thủ tỉnh Ninh Bình năm 2000.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Ninh Bình tổ chức diễn tập thực binh phương án xử trí tình huống phòng chống tập trung đông người.
Gây dối an ninh trật tự, bạo loạn, đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin và chữa cháy cứu nạn cứu hộ.
Dự diễn tập có đồng chí Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Diễn tập gồm 3 phần: diễu hành phương tiện, biểu dương lực lượng, thực binh giải quyết tập trung đông người, phá rối an ninh, bạo loạn.
Và thực binh đánh bắt khủng bố, giải cứu con tin, chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Thông qua diễn tập góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo của cấp ủy Đảng, sự điều hành của chính quyền và lãnh đạo, chỉ huy các cấp trong công an nhân dân.
Nâng cao khả năng huy động bốn tại chỗ, năng lực tư duy, trình độ nghiệp vụ kỹ thuật, chiến thuật, ý thức trách nhiệm, chỉ huy tác chiến của lãnh đạo chỉ huy các cấp.
Và cán bộ chiến sĩ lực lượng công an toàn tỉnh trong ứng phó với tình trạng khẩn cấp về quốc phòng an ninh.
Tăng cường công tác phối hợp, khả năng sẵn sàng chiến đấu giữa các lực lượng công an, quân sự với cấp ủy chính quyền, các sở ban ngành đoàn thể ở địa phương.
Bảo đảm không bị động bất ngờ trong mọi tình huống, đồng thời chủ động cảnh báo răn đe các thế lực thù địch phản động có âm mưu phá hoại, gây rối trật tự, tập trung biểu tình bạo loạn khủng bố.
Đây cũng là dịp biểu dương lực lượng phương tiện và kiểm tra đánh giá tính năng, tác dụng hiệu quả thực tế của vũ khí, trang thiết bị.
Thưa quý vị, sáng nay tại Khánh Hòa, Cụm thi đua số 7 Bộ Công an đã tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2000.
Tham dự có lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị Bộ Công an, đại diện Công an 7 tỉnh gồm Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Bám sát sự chỉ đạo của Bộ Công an và chính quyền địa phương, công an các tỉnh thuộc cụm thi đua số 7 đã triển khai thực hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an ngày càng trong sạch, vững mạnh.
Trong đó, các đơn vị trong cụm đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, kịp thời đấu tranh ngăn chặn có hiệu quả hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, phản động, không để xảy ra đột xuất bất ngờ, mở nhiều đợt cao điểm tấn công trấn áp hoạt động của các loại tội phạm.
Đặc biệt, một số tỉnh đã thành lập các tổ công tác đặc biệt, tổ chức tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Công an các tỉnh cũng đã tập trung thực hiện tốt các nhiệm vụ trong triển khai đề án 06 của chính phủ, góp phần hoàn thành chỉ tiêu cấp căn cước công dân và cài đặt tài khoản định danh điện tử đúng thời gian quy định.
Tại hội nghị, công an các đơn vị đã thảo luận thống nhất kết quả chấm điểm thi đua và bàn giao đơn vị cụm trưởng năm 2024 cho Công an tỉnh Bình Thuận.